Tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Quốc hội làm việc tại hội trường thông qua luật quản lý thuế sửa đổi.
Với 442 trên 453 đại biểu tán thành, chiếm 91,32% tổng số đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết.
Quốc hội đã thông qua luật quản lý thuế sửa đổi.
Theo đó, Luật quản lý thuế sửa đổi đã điều chỉnh một số nội dung liên quan đến những hành vi.
Bị nghiêm cấm trong quản lý thuế.
Tại điều 6, luật bỏ quy định về hành vi bị cấm tại khoản 3 điều 95 về hệ thống thông tin của người nộp thuế.
Để bổ sung hành vi bị cấm đối với việc làm sai lệch, sử dụng sai mục đích.
Truy cập trái phép, phá hủy hệ thống thông tin về người nộp thuế tại khoản 8 điều 6.
Tại phiên họp, với 439 trên 450 đại biểu, Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua luật đầu tư công sửa đổi.
Theo đó, Luật Đầu tư công sửa đổi quy định việc quản lý nhà nước về đầu tư công.
Quản lý và sử dụng vốn đầu tư công, quyền, nghĩa vụ và trách nhiệm của cơ quan, đơn vị.
Tổ chức cá nhân liên quan đến hoạt động đầu tư công.
Luật được áp dụng đối với cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân tham gia hoặc có liên quan đến hoạt động đầu tư công.
Quản lý và sử dụng vốn đầu tư công.
Ngay sau khi thông qua luật quản lý thuế sửa đổi, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Một số ý kiến đề nghị tiếp tục quán triệt chủ trương.
Nghị quyết của Đảng về tổ chức biên chế, cải cách chế độ tiền lương, bảo đảm hài hòa hợp lý.
Giữa yêu cầu xây dựng dân quân tự vệ vững mạnh, rộng khắp.
Chú trọng nâng cao chất lượng ở vùng trọng điểm quốc phòng an ninh và những địa bàn phức tạp.
Nhưng cần tinh gọn về tổ chức, biên chế, thiết thực hiệu quả, tránh giàn trải nguồn lực.
Không có điều quy định về tự vệ trong các tổ chức cơ quan, nhưng lại có điều 21 thì quy định về ban chỉ huy quân sự ở các cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, tôi cũng không thấy có điều nào trong luật quy định riêng về dân quân.
Kết cấu như vậy là khập khiễng, không hợp lý.
Đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu xem xét lại kết cấu luật được cân đối hợp lý và rõ ràng hơn.
Trong tình trạng khẩn cấp về quốc phòng, tình trạng chiến tranh thì chỉ huy trưởng, chỉ huy quân sự ở cấp xã do chỉ huy Quân đội Nhân dân Việt Nam đảm nhiệm.
trong tình trạng khẩn cấp về quốc phòng tình trạng chiến tranh thì chỉ huy quân sự ở cấp xã do chỉ huy quân đội nhân dân việt nam đã đề nghị